Ngày 6 tháng 8, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi các cơ sở giáo dục đại học.
Các trường cao đẳng tuyển sinh ngành giáo dục mầm non về công tác tuyển sinh năm 2020.
Trong tình hình dịch COVID-19.
Trên tinh thần tự chủ tuyển sinh và bảo đảm quyền lợi cho thí sinh, công văn nhấn mạnh các trường.
Cần xem xét phân bổ tỷ lệ chỉ tiêu hợp lý và xét tuyển riêng cho các thí sinh chưa tham dự kỳ thi đợt 1.
Từ ngày 8 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8 năm 2020, dựa vào các căn cứ như tỷ lệ nguyện vọng.
Đăng ký xét tuyển của thí sinh thuộc địa phương so với tổng số nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Của thí sinh trên cả nước vào trường năm 2020, tỷ lệ thí sinh trúng tuyển của địa phương.
So với số lượng thí sinh trúng tuyển trên cả nước vào trường năm 2019, tỷ lệ thí sinh trúng tuyển.
Của địa phương so với số lượng nguyện vọng đăng ký xét tuyển của địa phương vào trường năm 2019.